Theo kết quả kiểm toán báo cáo tài chính năm 2015, Kiểm toán nhà nước tổng kết số tiền nợ đóng các quỹ bảo hiểm đến hết năm 2015 là hơn 9.920 tỷ đồng.
Trong số tiền gần 10.000 tỷ đồng nợ đóng bảo hiểm xã hội thì Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh chiếm tới gần một nửa là 4.100 tỷ đồng.
Theo báo cáo kiểm toán niên độ 2015 đối với Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tình trạng nợ đọng, chậm đóng các quỹ bảo hiểm xảy ra ở hầu hết các tỉnh thành phố.
Trong đó các doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm chủ yếu là doanh nghiệp ngoài quốc doanh, nợ lớn nhất với 5.160 tỷ đồng, chiếm 52% tổng nợ.
Doanh nghiệp nhà nước nợ 964,2 tỷ đồng, chiếm 9,7% tổng nợ và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài nợ 1.202 tỷ đồng, chiếm 12,1% tổng nợ.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là hai địa phương có số tiền nợ đóng bảo hiểm lớn nhất, tương ứng 2.170 và 1.945 tỷ đồng.
Các tỉnh có tiền nợ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp còn cao có thể kể đến như Bình Dương, An Giang, Đồng Nai.